Kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, cơn bão số 3 ở trên vùng biển phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Trong hôm nay sang đến ngày mùng 4, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với cường độ giảm dần.
Sau đó suy yếu thành vùng áp thấp trên đảo Hải Nam Trung Quốc.
Chuyển sang thời tiết khu vực phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Trời vẫn có nắng từ sáng đến chiều muộn với nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Nắng nóng cục bộ còn xảy ra.
Từ ngày mùng 4, ở ven biển và Nam Đồng Bằng, trời chuyển nhiều mây, xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Đồng thời nhiệt độ có xuống giảm dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày mùng 4 và mùng 5.
Phía Tây Bắc Bộ trong cả 3 ngày tới vẫn phổ biến là ít mưa, ban ngày trời nắng nhiều.
Kéo dài từ sáng đến chiều muộn. Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới từ 32 đến 35 độ.
Có nơi xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Chỉ có mưa vài nơi ở phần phía nam khu vực.
Ngày nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, tiết trời còn khá nóng.
Sang đến 2 ngày sau đó, khu vực có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa rông mạnh, đồng thời nhiệt độ giảm dần.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, trời có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Mưa rông xuất hiện rải rác về chiều và tối.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực không biến động đáng.
Kể mức nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều không quá 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn có mưa nhiều nhất trên cả nước với những điểm mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông mạnh, tập trung chủ yếu về chiều và tối.
Tiềm ẩn nguy cơ về lốc, sét, gió giật mạnh.
Từ ngày mùng 5, mưa sẽ có xu hướng giảm dần, nhiệt độ cao nhất không quá 30 độ.
Nam Bộ cũng có mưa nhiều nơi trong 2 ngày tới, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông mạnh, tập trung về chiều và tối.
Đi kèm với lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.